Tiếp tục các thông tin đáng chú ý về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Theo bản tin của Bộ Y tế, tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, mùng 3 tháng 6.
Việt Nam ghi nhận 102 ca mắc mới, trong đó có 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại An Giang 3 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 3 ca và 96 ca ghi nhận ở trong nước.
Gồm tại Bắc Giang 55 ca, Bắc Ninh 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 19 ca, Hà Nội 6, Long An 2.
Như vậy là tính đến 12 giờ trưa nay, Việt Nam có tổng cộng 6.446 ca ghi nhận ở trong nước.
Và 1.526 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.